Hầu hết các vùng miền trên cả nước trong ngày hôm nay sẽ duy trì nền nhiệt trên 31 độ.
Đặc biệt là khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ sẽ tiếp tục có nắng nóng.
Với mức nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Trung Bộ nắng nóng gay gắt hơn, có nơi trên 39 độ.
Vâng, do ảnh hưởng của nắng nóng và nắng nóng gay gắt kéo dài.
Kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn thổi mạnh.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở khu vực Trung Bộ.
Ngoài ra thì nắng nóng còn có thể gây ra tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ.
Do sốc nhiệt đối với cơ thể người khi mà tiếp xúc quá lâu với nền nhiệt độ cao.
Quý vị hãy hết sức cẩn trọng trong sinh hoạt hàng ngày.
Thường xuyên kiểm tra các thiết bị điện trong nhà đề phòng nguy cơ cháy nổ.
Và có những biện pháp tránh nóng cần thiết khi đi ra đường.
Nhiệt độ chi tiết cho các thành phố lớn trên cả nước sẽ có trong phần sau của chương trình ngày hôm nay.